Kho bạc Nhà nước vừa thông báo kế hoạch phát hành trái phiếu chính phủ huy động vốn cho ngân sách nhà nước.
Và cho đầu tư phát triển trong quý I năm 2017.
Theo đó, tổng mức phát hành trong quý đầu tiên của năm sẽ là 65.000 tỷ đồng.
Khối lượng dự kiến chi tiết theo kỳ hạn sẽ là kỳ hạn 3 năm huy động 3.000 tỷ đồng.
Kỳ hạn 5 năm huy động 30.000 tỷ đồng, kỳ hạn 7 năm huy động 10.000 tỷ đồng.
Kỳ hạn 10 năm huy động 3.000 tỷ đồng, kỳ hạn 15 năm huy động 5.000 tỷ đồng.
Kỳ hạn 20 năm huy động 5 tỷ đồng và kỳ hạn 30 năm huy động 6 tỷ đồng.
Theo Kho bạc Nhà nước, trong quá trình thực hiện, Kho bạc Nhà nước có thể điều chỉnh khối lượng phát hành.
Và mức huy động các kỳ hạn trái phiếu cho phù hợp với tình hình thị trường.